Năm học 2020-2021, học sinh các cấp học tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ tựu trường vào đầu tháng 9.
Đây là thông tin vừa được Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh ban hành.
Theo kế hoạch, học sinh các cấp từ tiểu học đến trung học phổ thông và hệ giáo dục thường xuyên.
Sẽ tựu trường vào ngày 1 tháng 9 năm 2020.
Riêng học sinh bậc mầm non sẽ tụ trường và khai giảng cùng ngày 5 tháng 9.
Thời gian của học kỳ 1 sẽ diễn ra từ ngày 7 tháng 9 năm 2020.
đến chín tháng một hai nghìn hai mươi một
Học kỳ 2 từ 11 tháng 1.
Đến 22 tháng 5 2021.
Bậc tiểu học, trung học cơ sở và giáo dục thường xuyên xét hoàn thành chương trình trước ngày 15 tháng 6.
Bậc trung học phổ thông hoàn thành tuyển sinh vào lớp 10 trước ngày 31 tháng 7 năm 2021.
Năm học 2020-2021, thành phố có khoảng 1,7 triệu học sinh.
Tăng hơn 54.000 học sinh các bậc học so với năm học trước.